Tin an ninh trật tự, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị cho biết vừa chủ trì phối hợp với Công an tỉnh Quảng Trị.
Và các lực lượng chức năng đấu tranh thành công chuyên án triệt phá đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ Lào vào Việt Nam, bắt giữ 9 đối tượng và thu giữ gần 100 kg ma túy tổng hợp.
Trước đó vào chiều ngày 30 tháng 3 tại quốc lộ 9 thuộc địa phận huyện Hướng Hóa, lực lượng phối hợp đã phát hiện.
Bắt quả tang 5 đối tượng người Lào đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 100 kg ma túy đá.
Một xe ô tô biển kiểm soát Lào. Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng đã bắt thêm 4 đối tượng nữ cũng mang quốc tịch Lào.
Đang lẩn trốn tại thị trấn Khe Sanh, huyện Hướng Hóa. Đồng thời, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đã thông báo.
Cho công an huyện Sepol của Lào tạm giữ thêm hai đối tượng có nghi vấn liên quan trong đường dây.
Liên quan đến vụ cháy tại bãi chứa gỗ cũ nằm trên ven kênh Tàu Hũ, chiều ngày 2 tháng.
Ủy ban nhân dân quận 8 thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức buổi họp báo để cung cấp thông tin vụ việc.
Sau đây là thông tin chi tiết về vụ cháy.
Theo đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận 8 thành phố Hồ Chí Minh, thời điểm cháy nhận được tin cháy.
Trong ít phút, lực lượng tại chỗ gồm công an phường, dân quân bảo vệ tổ dân phố đã tiếp cận triển khai chữa cháy.
Do chất liệu chủ yếu là gỗ.
Nên bùng phát nhanh, chữa cháy tại chỗ bất thành.
Sau đó, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an quận 8, đội chữa cháy khu vực 1 đã triển khai hơn chục phương tiện.
Và hàng trăm chiến sĩ xuống hiện trường.
Do khu vực cháy nằm trong hẻm sát ven sông nên gặp nhiều khó khăn trong việc chữa cháy.
Bước đầu xác định ngọn lửa phát ra từ xưởng gỗ cũ rồi lan sang các nhà dân.
Vụ cháy không gây thương vong về người.
Trước mắt, chính quyền quận 8 đã hỗ trợ 198 triệu đồng cho 3 hộ gia đình bị thiệt hại nặng.
Và hỗ trợ 72 triệu đồng cho 6 hộ gia đình bị thiệt hại nhẹ.
Phường cũng bố trí chỗ nghỉ tạm thời, cung cấp vật dụng sinh hoạt cá nhân.
Thực phẩm cho các hộ dân trong thời gian khắc phục thiệt hại vụ cháy.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Bộ Công an xác định cho đến thời điểm hiện nay thì ông Dương Công Minh.
Chủ tịch ngân hàng Sacombank không nằm trong danh sách.
Chú ý xuất nhập cảnh hoặc cấm xuất cảnh.
Bộ Công an bác bỏ mọi thông tin sai sự thật nhằm phá hoại gây ảnh hưởng tiêu cực.
Đến hoạt động bình thường của hệ thống tài chính ngân hàng.
Mọi hành vi đã đưa tin sai sự thật sẽ bị phát hiện xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến phiên tòa xét xử vụ án Vạn Thịnh Phát.
Trong sáng ngày hôm nay, gia đình bị cáo Nguyễn Cao Trí đã khắc phục thêm 61 tỷ đồng khắc phục hậu quả.
Trong ngày hôm nay, bào chữa cho các bị cáo.
Các luật sư tiếp tục đưa ra quan điểm bào chữa về xác định lại số tiền thiệt hại của vụ án.
Cũng như định giá lại các tài sản đảm bảo của bà Trương Mỹ Lan.
Ba đối tượng trong đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề vừa bị công an huyện Diễn Châu của tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Cầm đầu đường dây là Lê Đức Dũng, sinh năm 1979, trú tại xã Diễn Yên, huyện Diễn Châu.
Và 12 đối tượng là đại lý cấp dưới của Dũng đều trú cùng địa phương.
Đường dây cờ bạc này hoạt động tinh vi.
Kín kẽ, có sự phân công nhiệm vụ rõ ràng, giao dịch chủ yếu qua mạng internet.
Và các ứng dụng Facebook, Zalo, Viber nhắn tin để chuyển bảng mua bán lô đề.
Cơ quan công an xác định số tiền đánh bạc mỗi ngày của các đối tượng từ 500 triệu đồng đến hơn 1 tỷ đồng.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 35 điện thoại di động và nhiều tài liệu, sổ sách liên quan đến hoạt động ghi lô đề.
Sáng ngày hôm nay nhận được tin báo về sự cố cháy xảy ra tại đường 30 tháng 4, phường 12, thành phố Vũng Tàu.
Công an thành phố đã điều động lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cùng lực lượng liên quan khẩn trương tới hiện trường chữa cháy.
Tại hiện trường nhận thấy đám cháy từ cơ sở phân phối hàng tiêu dùng của công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại Nam Khánh.
Và cửa hàng đồ thanh lý Quốc Trung đang có khả năng cháy lan sang xưởng gỗ và các khu vực xung quanh.
Lực lượng chữa cháy đã tăng cường 4 phương tiện chữa cháy.
Đến 9 giờ 20 phút cùng ngày thì đám cháy được dập tắt hoàn toàn và không gây thiệt hại về người.
Hiện cơ quan chức năng đang lập hồ sơ điều tra nguyên nhân của vụ cháy và củng cố tài sản bị thiệt hại do vụ cháy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam.
Bốn tháng đối với Phạm Gia Thành, sinh năm 1993, trú tại xã Nam Điền, huyện Thạch Hà, là nhà báo thuộc tạp chí Bầu Trời Rộng Mở.
Và Đặng Hải Nam sinh năm 1981, trú tại phường Nam Hà, thành phố Hà Tĩnh, là phóng viên của tạp chí.
Doanh nghiệp về tội cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 27 tháng 3, lực lượng công an đã phát hiện bắt người phạm tội quả tang khi cả hai đối tượng trên.
Đang có hành vi lợi dụng hoạt động báo chí cưỡng đoạt tài sản của một doanh nghiệp với số tiền 10 triệu đồng.
Tại thị trấn Hương Khê, huyện Hương Khê. Bằng thủ đoạn lợi dụng hoạt động báo chí để tìm hiểu những vấn đề.
Mà Thành và Nam cho là sai phạm của các cơ quan tổ chức cá nhân trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Sau đó sẽ liên lạc phản ánh những vấn đề đó với những cơ quan, tổ chức, cá nhân có liên quan nhằm mục đích gây sức ép.
Đe dọa sẽ viết bài đăng báo hoặc phản ánh lên cơ quan chức năng để thanh tra kiểm tra.
Từ khoảng tháng 12 năm 2023 đến ngày 27 tháng 3 năm 2024, Thành và Nam đã chiếm đoạt gần 100 triệu đồng của 6 cá nhân.
Là các đơn vị đang thi công công trình trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Hiện nay để mở rộng điều tra, những cơ quan tổ chức cá nhân nào là nạn nhân liên hệ với phòng cảnh sát hình.
Sự công an tỉnh Hà Tĩnh, địa chỉ số 268 đường Nguyễn Huy Tự, phường Nguyễn Du, thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
hoặc điều tra viên đậu viết dũng số điện thoại chín trăm tám mươi ba ba mươi tám bốn trăm tám mươi sáu
Một đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy liên tỉnh đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Hà Giang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an vừa triệt phá.
Bắt giữ thành công, thu giữ vật chứng là 6 bánh heroin.
Vào lúc 3 giờ ngày 17 tháng 3 năm 2024 tại khu vực bến xe khách thành phố Hà Giang.
Các lực lượng tiến hành bắt quả tang đối tượng Giang Xeo Dình, sinh năm 1997.
Trú tại xã Mường Lý, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa, đang vận chuyển 6 bánh heroin.
Khi vừa xuống xe khách tuyến Hà Nội Hà Giang.
Dình khai nhận vận chuyển thuê từ huyện Mường Lát đến Hà Giang để giao cho một người khác.
Qua cân tịnh thì 6 bánh heroin có tổng trọng lượng là hơn 2,1 kg.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra tiến hành bắt giữ thêm ba đối tượng là Vư Su.
Quốc tịch Lào, Mùa A Chay, chú tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La và Sùng Dũng Xính.
Trú tại xã Niêm Tòng, huyện Mèo Vạc của tỉnh Hà Giang.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Vụ án đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Công an huyện Diễn Châu, Nghệ An vừa phá chuyên án bắt 13 đối tượng.
Trong đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề.
Thu giữ nhiều tăng vật liên quan.
Tiến hành khám xét khẩn cấp 13 địa điểm, bắt giữ đối tượng cầm đầu là Lê Đức Dũng.
Sinh năm 1979, trú tại xã Diễn Yên, huyện Diễn Châu.
Và 12 đối tượng là đại lý cấp dưới của Dũng, cùng chú tại xã Diễn Yên, huyện Diễn Châu.
Đường dây này hoạt động rất tinh vi kín kẽ, có sự phân công nhiệm vụ rõ ràng.
Không giao dịch trực tiếp mà sử dụng mạng internet và các ứng dụng Facebook.
Zalo, Viber nhắn tin để chuyển bảng mua bán lô đề.
Ngoài ra, các đối tượng còn sử dụng sim rác, tài khoản không chính chủ để giao dịch.
Và dùng nhiều thủ đoạn nhằm đối phó sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Cơ quan công an xác định số tiền đánh bạc mỗi ngày của các đối tượng.
Từ 500 triệu đến hơn 1 tỷ đồng.
Riêng số tiền đánh bạc ngày 31 tháng 3 năm nay là 1 tỷ đồng.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 35 điện thoại di động.
Và nhiều tài liệu sổ sách liên quan đến hoạt động ghi lô đề.
Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa hình sự xét xử.
Sơ thẩm ba bị cáo gồm Nguyễn Trung Hiếu, sinh năm.
Nghìn chín trăm tám mươi chín, Nguyễn Văn Đạt sinh năm 1986 và Bùi Hoàng Thắng sinh năm 1988.
Cùng chú tại huyện Trà Ôn về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào khoảng đầu năm 2023, bị cáo Hiếu đã mua ma túy.
Của nhiều người về sử dụng và bán lại kiếm lời.
Đến ngày 21 tháng 4 năm 2023, Hiếu tiếp tục mua 50 gram ma túy.
Với số tiền 20 triệu đồng của một thanh niên ở thị xã Bình Minh.
Về bán lại cho các con nghiện.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Được biết, trong khoảng thời gian Hiếu bán ma túy cho các con nghiện.
Thì được bị cáo Đạt Thắng giúp sức thực hiện trót lọt nhiều vụ mua bán trái phép.
Chất ma túy và mỗi lần giao dịch thành công, bị cáo Hiếu trả cho bị cáo Đạt.
Và Thắng tiền hoa hồng từ 100 đến 400 ngàn đồng.
Số ma túy mà lực lượng công an thu giữ khi bắt người phạm tội quả tang.
Và khám xét nơi ở của Hiếu là 57,6 gram loại metafetamin.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Trung Hiếu 18 năm tù.
Nguyễn Văn Đạt 16 năm tù, Bùi Hoàng Thắng 15 năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Chuyển sang một thông tin khác, ngày hôm nay thì dông lốc kèm theo mưa đá đã xảy ra.
Trên địa bàn 6 huyện của tỉnh Cao Bằng, gây tốc mái trên 570 nhà ở của người dân.
Theo đó thì tại các xã huyện Bảo Lạc, Bảo Lâm, Nguyên Bình, Trùng Khánh, Hạ Lang.
Huyện Quảng Hòa đã xảy ra hiện tượng rông lốc, mưa đá kéo dài khoảng từ 1 đến 2 giờ.
Tuy không gây thiệt hại về người nhưng đã làm 576 nhà ở bị tốc mái.
Trên 133 hecta hoa màu gồm diện tích trồng cây ngô, cây thuốc lá bị gãy đổ.
Bà Ma Thị Huyền Linh, Chánh văn phòng thường trực Ban Chỉ huy phòng thủ dân sự.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Cao Bằng cho biết.
Ngay khi nhận được tin báo, Ủy ban Nhân dân, Ban Chỉ huy phòng thủ dân sự.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các huyện đã xảy ra thiên tai.
Tích cực chỉ đạo công tác kiểm tra, thống kê thiệt hại.
Vận động các gia đình sửa chữa nhà ở, sớm ổn định cuộc sống.